Lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công với chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng người Lào, thu giữ 100.000 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật khác.
Sau nhiều ngày tuần tra mật phục, vào khoảng 12 giờ ngày 31 tháng 5 tại vị trí cách mốc 527 về phía Lào khoảng 300 m thuộc khu vực Làng Khằng, huyện Bulafa, tỉnh Khăm Muộn của Lào.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt giữ một đối tượng nam đi xe ô tô bán tải đang theo đường mòn biên giới chạy từ hướng Lào về Việt Nam.
Qua kiểm tra phát hiện trong xe ô tô chứa nhiều túi ni lông hình chữ nhật màu vàng được cất giấu tinh vi. Đây chính là ma túy tổng hợp được đối tượng vận chuyển trái phép từ Lào về Việt Nam với số lượng 100.000 viên nén các loại cùng với một xe ô tô bán tải hiệu Vigo và nhiều tăng vật khác có giá trị.
Khai thác nhanh, đối tượng khai tên là Thạo Phết, sinh năm 1969.
Trú tại bản Sám Sọ, huyện Viêng Thon, tỉnh Bô Lê Khăm Say, Lào.
Đây là đối tượng cầm đầu trong chuyên án này.
Đối tượng khai nhận số ma túy trên đang được vận chuyển từ Lào qua biên giới Việt Nam tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đây là vụ vận chuyển ma túy xuyên quốc gia lớn thứ hai từ đầu năm 2019 đến nay trên địa bàn biên giới Quảng Bình, Khăm Muộn, Lào do Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ trì phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó, vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay.
Tại khu vực tổ 1 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, công an thành phố Sơn La đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Yến, sinh năm 1966, trú tại phường Trường Sinh, thành phố Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an tiến hành khám xét và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Hữu Chuyên, sinh năm 1979.
Trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 6.800 viên ma túy tổng hợp cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Chuyên khai nhận mua số ma túy trên tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Với số tiền 350 triệu đồng về tìm mối bán kiếm lời.
Khi về đến thành phố Sơn La đã bán được 1.200 viên ma túy tổng hợp cho Nguyễn Thị Yến.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công tác xử lý loại tội phạm này. Vậy đâu là nguyên nhân, đâu là khó khăn trong việc xử lý những vụ xâm hại dâm ô trẻ em? Xin mời quý vị cùng theo dõi tiêu điểm ngày hôm nay. Cuối tháng 6 năm 2016, tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Một cháu gái đã kể nhiều lần bị một người sống cùng chung cư đưa ra góc cầu thang xâm hại tình dục.
Tháng 1 năm 2017, tại Hoàng Mai, Hà Nội, một người mẹ làm đơn tố giác Cao Mạnh Hùng, quê Thái Bình.
tạm trú tại quận Hoàng Mai, có hành vi xâm hại tình dục với bé gái 8 tuổi nhiều lần.
Không lâu sau, cũng trong năm 2017, thông tin một cháu bé 11 tuổi tại.
Xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, bị cha ruột và ông nội thay nhau cưỡng hiếp.
Riêng trong năm 2018, con số 1.547 vụ xâm hại trẻ em đã khiến xã hội bàng hoàng.
Sang những tháng đầu năm 2019, liên tiếp những vụ việc đau lòng như một giáo viên chủ nhiệm có hành vi.
Sờ mông, sờ đùi nữ học sinh trường tiểu học Tiên Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Hay gần đây nhất, việc đối tượng xâm hại bé gái trong thang máy ở thành phố Hồ Chí Minh.
phương án đảm bảo vệ trẻ em của bà nguyễn thành thùy học viện an phước huyện bắc giang
Là một cái hành động thông thường của những cái tình cảm giữa.
Người chú hay người bác đối với trẻ em mà đây là thể hiện rõ một cái hành vi là gì? Nó.
Vi phạm đạo đức và vi phạm đối với những cái mà.
Luật trẻ em được bảo vệ quyền trẻ em đã được quy định, bản thân là pháp luật bộ luật hình sự cũng quy định.
Theo tiến sĩ Nguyễn Thanh Thùy, khoa luật.
Học viện An ninh Nhân dân, sở dĩ vẫn còn có những khó khăn trong xử lý tội phạm xâm hại tình dục trẻ em và dâm ô.
Là bởi Bộ luật hình sự năm 2015 chưa có một văn bản hướng dẫn cụ thể thế nào là hành vi dâm ô.
Cũng như chưa quy định rõ bộ phận nào là bộ phận kích thích tình dục.
Nên dẫn đến các cơ quan thực thi vận dụng theo cách hiểu khác nhau.
Trước hết phải khẳng định rằng là từ những vụ án đã xảy ra trong thời gian gần đây liên quan đến những hành vi mang tính chất quấy rối tình dục.
Đặc biệt là đối với đối tượng là trẻ em.
Thì có thể thấy rằng là một số vấn đề cần bàn là về liên quan đến việc quy định của pháp luật hiện hành của chúng ta.
Cần phải lấp đầy những cái khiếm khuyết.
Cụ thể ở đây là theo quy định của rất là nhiều quốc gia trên thế giới.
Thì những cái hành vi mang tính chất quấy rối ở đây thậm chí là chỉ là hôn mà không được sự đồng ý của phía cha mẹ hoặc là các em.
Thì những hành vi này đã được xếp vào những hành vi vi phạm pháp luật và thậm chí là vi phạm pháp luật hình sự.
Nhưng mà đối với nước chúng ta thì hiện nay thì.
Quy định của pháp luật mới chỉ dừng lại tạm thời theo tinh thần của cái thông tư liên tịch số 01 của năm 1998.
Giữa Tòa nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao và Bộ Nội vụ hướng dẫn về hành vi dâm ô.
Trong đó thì rất là bất lợi cho những vụ án gần đây.
Chúng ta cũng có thể thấy rằng dư luận vẫn nói là đi vào chìm xuồng.
Chìm xuồng ở đây không phải do các cơ quan tiến hành tố tụng mà do luật của chúng ta hiện nay chưa có những cái cơ chế.
Để cho tạo ra một cái cơ sở pháp lý cho việc xét xử hình sự.
Trong khi tình trạng xâm hại tình dục, dâm ô trẻ em có yếu tố tăng.
Thì thực tế đa số trẻ hiện nay còn thiếu các kỹ năng tự bảo vệ mình khi bị kẻ xấu cố tình lợi dụng.
Bên cạnh đó, số đông các đối tượng xâm hại tình dục trẻ em là người có trách nhiệm nuôi dưỡng, quản lý trẻ em.
Như giáo viên, bảo mẫu, cha mẹ ruột hay cha dượng.
Địa điểm xâm hại thường diễn ra ở những nơi vắng người qua lại.
Ở vùng nông thôn là đồi núi, cánh đồng, thậm chí cả nhà chùa, nhà thờ.
Còn thủ đô thì những nơi thiếu sự giám sát của người lớn như con hẻm.
Thậm chí là thang máy của những tòa nhà cao tầng không lắp camera.
Ta phải nhìn thẳng vào sự thật, đó là các con đang lớn trước tuổi.
Thế thì khi con lớn trước tuổi thì tâm hồn con như một đứa trẻ.
Nhưng cái tâm sinh lý bên trong của con phát triển ngoài sự kiểm soát của các con.
Thế thì nếu như chúng ta không có sự định hướng, không có sự giáo dục.
Để con thích nghi với nó.
và con thoát khỏi sự kiểm soát của các con
Thì tôi nghĩ rằng cái hậu quả rất là khôn lường.
Bên cạnh những khó khăn do mặt khách quan.
Thì hiện nay còn nhiều gia đình đang lưỡng lự trong cách giải quyết.
Dẫn đến khai báo muộn, không biết cách thu giữ vật chứng cần thiết.
Để giao nộp cho cơ quan chức năng.
Điều này vô hình chung đã tạo điều kiện để người thực hiện hành vi phạm tội.
Có đủ thời gian xóa hết dấu vết.
Dẫn đến khó khăn trong việc thu thập chứng cứ, điều tra, xét xử.
Theo con số thống kê xâm hại tình dục trẻ em.
Mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra.
Khiến xã hội cảm thấy căm phẫn.
Vậy để ngăn chặn tình trạng xâm hại tình dục dâm ô trẻ em.
Thì bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự quyết liệt của cả hệ thống chính trị và nhiều tổ chức xã hội.
Trung bình, mỗi tháng đường dây nóng bảo vệ trẻ em.
Thuộc Cục Chăm sóc và Bảo vệ trẻ em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp nhận hàng chục cuộc gọi.
Nhờ tư vấn, can thiệp cho những trường hợp trẻ em bị xâm hại.
Và tổn thương về mặt tinh thần và thể chất.
Tuy nhiên, thực tế để xử lý một trường hợp trẻ bị xâm hại gặp rất nhiều khó khăn. Đối với lại cái trẻ em vị thành niên thì khi mà cái thể chất, tinh thần và đặc biệt cái nhận thức của các cháu chưa đủ thì các cháu vấn đề cái lời khai có khi là nó không rõ ràng để cho phục vụ cơ quan điều tra. Trong
Trường hợp để lại dấu vết thì thường thường nó sẽ không kịp thời ngay để mà chúng ta thu thập rồi là bằng các hoạt động khác như là đi giám định thì không thực hiện ngay, để qua một cái thời gian nhất định nào đó.
Ngày hoặc một thời gian nhất định, 1, 2, 3 tuần nào đó.
Thì rõ ràng là gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Nên chăng thì phải có những cái chế định bổ sung để làm sao đó có một cái quy định nó chặt chẽ hơn.
Mặc dù pháp luật chúng ta cũng đã quy định rất là cụ thể, rất là rõ nét.
Nhưng về mặt dư luận có thể rất là hoang mang.
Nhưng tôi cho rằng cái này thì chúng ta vẫn phải tôn trọng.
Quyền của cơ quan điều tra để người ta xác định làm rõ cái hành vi có thỏa mãn hay không.
Thì lúc đấy mới xác định tiến hành khởi tố hay không khởi tố vụ án.
Điều 112 Bộ Luật Hình sự năm 1999 về tội hiếp dâm trẻ em.
Xử phạt kẻ hiếp dâm trẻ dưới 16 tuổi với khung hình phạt thấp nhất là từ 7 đến 15 năm tù.
Trong mọi trường hợp giao cấu với trẻ em chưa đủ 13 tuổi đều là phạm tội hiếp dâm trẻ em.
Và người phạm tội bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân.
Hoặc tử hình.
Tuy nhiên, điều khó khăn khi xử lý các vụ án này là công tác thu thập chứng cứ.
Để kết tội kẻ thù ác còn nhiều kẽ hở.
Quy trình tiếp nhận tin trình báo trải qua nhiều bước.
Phần nào xóa các dấu vết hung thủ để lại sau những vụ xâm hại tình dục.
Với hành vi dâm ô mà được hiểu như hiện nay.
Đó là phải là có sự đụng chạm về tác động về đối với những cái bộ phận sinh dục trên cơ thể con người.
Có thể tác động đến bộ phận sinh dục của cái nạn nhân hoặc bắt nạn nhân tác động đến.
Cái bộ phận sinh dục của mình hoặc của người khác.
Cái điều đấy là rất là khó. Như vụ là ở Bắc Giang chẳng hạn.
Với những hành vi véo mũi, véo tai của người thầy giáo đó.
Lúc đầu thì có thể khai là cả những hành vi mang tính chất nhạy cảm hơn.
Nhưng về sau thì cũng nói rằng là tôi ký vào biên bản là do quá hoảng loạn.
Rồi sau đó thì lại thay đổi cái lời khai của mình.
Có thể đề xuất rằng là trong thời gian tới thì các nhà làm luật của chúng ta.
Cần phải nghiên cứu một cách nhanh chóng trong việc bổ sung thêm những hướng dẫn.
Về việc xác định được thế nào là hành vi dâm ô.
Ngoài hành vi hiếp dâm, các hành vi dâm ô trẻ em theo quy định hiện hành.
Cũng bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm tù.
Nhưng hành vi dâm ô thường không để lại dấu vết trên cơ thể nạn nhân.
Nên khi phát hiện những bất thường về tâm lý hoặc qua lời kể của trẻ.
Mà nghi ngờ trẻ có thể bị dâm ô thì cha mẹ và người thân.
Cần trình báo cơ quan công an càng sớm càng tốt.
Điều này tạo điều kiện cho quá trình điều tra xác minh, lấy lời khai dễ dàng hơn.
Trước thực trạng tội phạm xâm hại trẻ em diễn ra gây bức xúc trong dư luận.
Với chức năng nhiệm vụ và trách nhiệm xã hội của mình.
Lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và hướng dư luận vào cuộc.
Tham gia phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh đối với loại tội phạm này.
Đồng thời lực lượng công an cũng luôn nắm chắc tình hình.
Phát hiện sớm các vụ việc phát sinh và kiên quyết xử lý theo luật định.
Để vừa răn đe tội phạm và phát động phong trào quần chúng nâng cao tinh thần cảnh giác.
Phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm xâm hại trẻ em.
Tuy nhiên, như chúng tôi đã phân tích ở trên, có những khó khăn cả về khách quan.
Chủ quan trong việc xử lý loại tội phạm này nên muốn giải quyết một cách triệt để.
Tránh gây bức xúc trong dư luận thì chúng ta phải luật hóa từng hành vi cụ thể.
Như việc khoảng cách, hành vi tiếp xúc với trẻ, phân biệt rõ các khái niệm.
Quý mến, âu yếm với các hành vi được coi là phạm tội.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019, công tác đảm bảo an ninh an toàn được đặt lên hàng đầu.
Nổ lớn tại nhà máy sản xuất thuốc nổ của Nga, số người bị thương đã tăng lên 19 người.
Thưa quý vị và các đồng chí, luật phòng chống tác hại của thuốc lá đã có hiệu lực gần 6 năm qua.
Chính phủ cũng đã ban hành nhiều nghị định.
Hướng dẫn thi hành luật, trong đó có quy định rõ địa điểm cấm hút thuốc lá.
Việc xử phạt hành chính đối với các hành vi vi phạm.
Tuy nhiên thì trên thực tế, việc thực hiện quy định là rất khó khăn.
Trong suốt thời gian qua, gần như chưa có một trường hợp nào bị xử phạt vì hút thuốc lá ở nơi công cộng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Mặc dù đã có quy định xử phạt và cấm hút thuốc nơi công cộng.
Và người dân cũng nhận thức được những nguy hại của việc hút thuốc đến bản thân và những người xung quanh.
Nhưng số lượng người hút thuốc ở nơi công cộng vẫn rất lớn.
Nguyên nhân chính của thực trạng hút thuốc nơi công cộng vẫn tiếp diễn này.
Có lẽ là do quá trình giám sát và xử lý vi phạm chưa thực sự hiệu quả.

Biệt là các cháu trẻ con. Cái việc hút thuốc nơi công cộng, thứ nhất là nó không thể hiện được cái tôi của mình gì cả, mà thực ra nó là một cái nét không tôn trọng văn hóa nơi công cộng.
Tuy nhiên là để mà thực hiện tốt được cái này thì tôi nghĩ là cũng hơi khó.
Bởi vì cái lực lượng giám sát và trực tiếp xử phạt của mình là hiện tại là không có.
Và thứ hai là cái quy trình xử phạt thì tôi nghĩ là có thể là nó còn hơi bị lòng vòng.
Luật phòng chống tác.
Hại thuốc lá có hiệu lực từ năm 2000.
Quy định hành vi hút thuốc tại những địa điểm bị cấm như cơ sở y tế.
Giáo dục, địa điểm chờ tàu xe hoặc vứt tàn thuốc không đúng nơi quy định.
Có mức xử phạt từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng.
Tuy nhiên, việc áp dụng các mức xử phạt này gần như không thể thực hiện.
Trong thực tế, cũng chưa có một giải pháp thay thế nào hiệu quả hơn.
Nhằm mục đích hạn chế thuốc lá ở những nơi công cộng.
Bởi hậu quả của thuốc lá để lại cho thế hệ tương lai là rất lớn.
Hút thuốc lá nước ta là một trong 15 nước.
Nằm trong cái số 15 nước hút thuốc lá nhiều nhất trên thế giới.
Thì đó là cái gánh nặng, có thể nói gánh nặng đó.
Nó còn đeo đuổi của chúng ta khoảng 10 đến 15 năm sau.
Bởi vì những trường hợp hút thuốc lá không phải là bị bệnh ngay.
Một số trường hợp mà biểu hiện cấp tính ngay.
Ví dụ như là những người mà hay hít phải khói thuốc thì dễ bị viêm phổi.
Cấp tính, trẻ em thì dễ bị nhiễm trùng hô hấp cấp tính thì không nói.
Nhưng cái hậu quả lâu dài nó phải là 5 năm, 10.
Sau này. Ví dụ sau khi hút thuốc lá 5, 10 năm sau.
Nguy cơ trở thành ung thư phổi, nguy cơ trở thành bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Trên thực tế thì cái luật đó đã phát huy được tác dụng.
Nó đi vào cuộc sống chưa thì chúng ta thấy nó còn rất nhiều những hạn chế.
Người bệnh hút thuốc lá ở những nơi không được hút thì thực chất cũng chưa bị.

Nếu thấy hành khách trên tàu, trong sân ga, phòng chờ hút thuốc.
Nhân viên ga tàu xe cũng chỉ có quyền nhắc nhở chứ không có quyền xử phạt.
Trong khi đó, người dân vẫn chưa có ý thức tự giác trong việc từ bỏ thuốc lá.
Vì sức khỏe của bản thân và người thân.
Tình trạng hút thuốc lá nơi công cộng vẫn diễn ra ngang nhiên.
Quy định xử phạt hút thuốc lá nơi công cộng dường như chưa đủ sức răn đe.
Vào lúc 20 giờ tối nay, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2000.
Với chủ đề Những dòng sông kể chuyện đã chính thức được khai mạc.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn phòng chống cháy nổ đã được các lực lượng công an.
Và các lực lượng có liên quan lên phương án để du khách có thể thưởng thức.
Một đêm khai mạc với những màn bắn pháo hoa rực rỡ trong an toàn, vui vẻ.
Đêm khai mạc với chủ đề Cội nguồn là sự tranh tài của hai đội Nga và Việt Nam.
Trong khi đội Việt Nam lấy đề tài Đôi bờ huyền thoại trên nền nhạc phối.
Giữa Việt Nam và quốc tế, kể câu chuyện vươn lên đầy mạnh mẽ của thành phố Đà Nẵng.
Đội Nga lại khắc họa vũ điệu của lửa và nước.
Hai thành tố đối lập ẩn chứa sức mạnh tự nhiên không thể khuất phục.
Nhưng tương hỗ cho sự sống để tạo nên những bông lửa rực rỡ soi bóng mặt sông.
Trước đó là chương trình nghệ thuật với những tiết mục đặc sắc trên sân khấu nổi hoành tráng.
Với kỹ thuật ánh sáng tinh tế.
Và là lần thứ ba được thực hiện theo phương thức xã hội hóa.
Từ rất sớm thì khán giả đã có mặt ở khán đài với khoảng gần 20.000 chỗ ngồi.
Điều này đã cho thấy sức hút của sự kiện này đối với người dân và du khách.
Để đảm bảo lễ hội pháo hoa quốc tế được diễn ra tuyệt đối an toàn.
Ngay từ rất sớm, lực lượng quân đội, công an và các đơn vị liên quan.
Đã bố trí lực lượng tại những vị trí được phân công để triển khai nhiệm vụ.
Riêng đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng.
Và công an các quận huyện đã được huy động.
Lúc 15 giờ trong cái ngày khai mạc này là bố trí cái lực lượng tuần lưu trên đường.
Để mà giải quyết cái vấn đề trật tự, đồng thời là nhắc nhở các cái phương tiện dừng đỗ.
Ở trên các tuyến đường Bạch Đằng, Trần Hưng Đạo.
Và đồng loạt là bố trí ở các cái chốt trên địa bàn mà.
Phòng cảnh sát giao thông đảm nhận là lúc 16 giờ chiều ngày 1 tháng 6 2019 này.
Năm nay, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng kéo dài trong hơn một tháng.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 6 tháng 7 với 5 đêm trình diễn.
Và đội chủ nhà Việt Nam. Lễ hội năm nay hoàn toàn là những gương mặt mới.

đến từ nga bỉ brazil vân lan anh và trung quốc

Với chủ đề Những dòng sông kể chuyện.
Các màn trình diễn sẽ gợi mở những câu chuyện đặc sắc.
Mang đậm dấu ấn lịch sử và văn.
Hóa của mỗi quốc gia nhìn từ những dòng sông biểu tượng của mỗi nước tham dự sự kiện này.
Kết thúc tuần làm việc thứ hai kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, nhiều vấn đề nóng đã được.
Các đại biểu đưa ra tranh luận trước nghị trường và một lần nữa câu chuyện trách nhiệm lại được.
Nhiều đại biểu đề cập đến. Trước những băn khoăn của đại biểu xung quanh một số vấn đề nổi cộm.
Của ngành giáo dục thời gian qua, đặc biệt là vụ việc gian lận điểm thi trong kỳ thi trung học.
Phổ thông Quốc gia 2018 tại một số địa phương, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Đã nhận trách nhiệm về một số vấn đề và đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo tính công bằng trong các.
Kỳ thi. Là phần mềm là nâng cấp và mã hóa toàn bộ dữ liệu và đánh phách cũng như là các cái camera để giám sát chặt chẽ kỳ thi.
Chúng tôi chấm làm hai vòng và nhân đây chúng tôi đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và đại biểu cử tri giám sát để cho kỳ thi 2019 đảm bảo an toàn. Xung quanh vấn đề này, nhiều đại biểu cũng cho rằng không chỉ là vấn đề trách nhiệm của Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo còn cần làm rõ trách nhiệm của những cá nhân liên quan và xử lý nghiêm minh.
Từ câu chuyện trách nhiệm của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhiều đại biểu cũng đã đề cập đến.
Câu chuyện trách nhiệm của người đứng đầu.
Đối với một số bất cập trong bộ máy hành chính hiện nay.
Cái tỷ lệ trễ hẹn và không xin lỗi thì còn cao. Các giải pháp đề ra đã nhiều, tôi thấy cần phải hoàn thiện cái bộ tiêu chí đánh giá rõ trách nhiệm của người đứng đầu các bộ ngành địa phương trong cải cách thủ tục hành chính để thúc đẩy mạnh hơn thực hiện nhiệm vụ này. Một cái vấn đề mà cử tri hết sức băn khoăn, tức là cái tình trạng các trong đội ngũ cán bộ có một bộ phận là chúng ta chưa thực sự vì dân.
Trước cái công việc được giao, nhiệm vụ mình được giao, khi tiếp xúc với dân thì chúng ta thiếu chia sẻ, thiếu hướng dẫn.
Cho nên đây là một vấn đề mà tôi thấy rằng là cần phải quan tâm để xử lý tốt vấn đề này.
Nó đi từ cái việc tức là cần phải có quy chế, cần phải có cơ chế kiểm tra đánh giá.
Và đặc biệt là cái vai trò của người thủ trưởng cơ quan đơn vị, người đứng đầu.
Người đứng đầu phải thể hiện rõ cái trách nhiệm của mình.
Phân công đúng nhiệm vụ và đặc biệt những nhiệm vụ có tính chất nhạy cảm.
Liên quan nhiều đến dân thì phải có cái cơ chế đặc biệt.
Cơ chế đó thế nào? Phải có cái giám sát.
Biết lựa chọn những cán bộ có tâm, có trách nhiệm.
Theo chương trình làm việc, trong tuần tới, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn các thành viên của chính phủ.
Xung quanh bốn nhóm vấn đề thuộc các lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Xây dựng, giao thông vận tải và lĩnh vực văn hóa thể thao và du lịch.
Tại kỳ họp này, lần đầu tiên Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh sẽ thay mặt lãnh đạo Chính phủ.
Đăng đàn báo cáo và trả lời chất vấn của các đại biểu.
Sáng nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Đã tổ chức lễ phát động tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam.
Tháng hành động vì môi trường hưởng ứng Ngày Đại dương Thế giới và Ngày Môi trường Thế giới năm 2000.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dự và chỉ đạo buổi lễ.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam với nhiều hoạt động có ý nghĩa như trồng rừng ngập mặn.
Chống sạt lở ven biển, hoạt động thanh niên với phong trào chống rác thải nhựa.
Khởi công nhà máy xử lý rác thải Bạc Liêu, trưng bày tranh ảnh về bảo vệ môi trường.
Và phát triển kinh tế vùng đồng bằng sông Cửu Long, khởi công xây dựng nhà máy điện gió.
Hội nghị về đầu tư cho thương hiệu biển Việt Nam. Qua đó tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và các thông điệp của Liên Hợp Quốc về bảo vệ môi trường.
Bảo vệ biển đảo quê hương đến các cấp các ngành và cộng đồng, tạo tính lan tỏa.
Góp phần nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường, chủ quyền biển đảo quê hương cho toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh ý nghĩa.
Tầm quan trọng của tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, đồng thời đưa ra một số chiến lược tổng thể toàn diện.
Làm nền tảng cho việc phát triển kinh tế biển, quản lý biển, hải đảo của nước ta trong thời gian tới.
Đặc biệt chú trọng những khâu đột phá quan trọng và các nhiệm vụ giải pháp vừa mang tính chiến lược.
Vừa mang tính cụ thể để đạt được các mục tiêu đề.